Còn tại tỉnh Vĩnh Long, 6 đối tượng tụ tập tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an xã Hiếu Thuận, huyện Vũng Liêm bắt quả tang.
Bất ngờ ập vào sân nhà của Võ Thanh Tân, lực lượng công an đã bắt quả tang Tân cùng 5 người khác tụ tập đá gà ăn tiền, tạm giữ hơn 21 triệu đồng, 4 con gà và một số tang vật khác có liên quan.
Công an đang tiếp tục làm việc với những người bị bắt quả tang để làm rõ hành vi và xử lý theo quy định. Tại Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm.
Vụ án hình sự đối với bị cáo Huỳnh Minh Dương, trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Vào tối ngày 21 tháng 9 năm 2021, tại quán nhậu ở thị trấn Ea Ca, Dương nhìn thấy cậu ruột xảy ra mâu thuẫn với Huỳnh Văn Tây.
Nhớ lại chuyện trước đó cũng bị Tây đánh nên Dương đã cầm dao bấm đâm nhiều nhát vào Tây khiến nạn nhân tử vong.
Ngày 28 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Huỳnh Minh Dương 20 năm tù giam về tội giết người.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.
Từ mâu thuẫn cá nhân, Trần Đình Thảo trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã thả chó dữ, xông vào cắn hàng xóm thương tích nặng.
Công an quận Sơn Trà đã triệu tập Trần Đình Thảo để làm rõ vụ việc.
Cụ thể, do mâu thuẫn trong lúc nhậu với Tâm và Ngọc, Thảo đã về nhà lấy xẻng quay lại nhà Ngọc thì bị Tâm và Ngọc tiếp tục đánh gây thương tích.
Quá tức giận, Thảo quay về nhà thả hai con chó Pitbull và Bécgiê xông vào cắn Ngọc gây thương tích nặng.
Công an quận Sơn Trà đang lấy lời khai các bên và xác định thương tật để có bước xử lý tiếp theo.
Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, cháy lớn đã xảy ra tại chợ Đọ Xá, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Mươi gian hàng và 4 kiosk với tổng diện tích khoảng 1.500 m2 đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Vào lúc 0 giờ, người dân và ban quản lý chợ Đọ Xá phát hiện đám cháy bùng phát tại một kiosk trong chợ.
Sau đó nhanh chóng lan sang các kiosk khác.
Lực lượng chữa cháy huy động 12 xe chữa cháy và hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Sau 3 tiếng đồng hồ, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn, không cháy sang các khu vực xung quanh.
Thiệt hại ước tính ban đầu lên đến hàng chục tỷ đồng.
Nghi ngờ có dấu hiệu khả nghi khi một đối tượng giao bán chiếc xe ô tô khách loại 16 chỗ với giá rẻ không bình thường.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tây Ninh đã đến hiện trường xác minh làm rõ.
Cụ thể, xe ô tô khách nhãn hiệu Ford Transit màu xám bạc, biển số 62B.
Đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 22 từ hướng huyện Gò Dầu về thị xã Trảng Bàng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, đối tượng khai là Trần Anh Hoàng, chú thành phố Tây Ninh.
Tuy nhiên, các loại giấy tờ có liên quan đến phương tiện lại ở địa bàn tỉnh Long An.
Đấu tranh làm rõ, đối tượng Hoàng khai nhận do đá gà thua số tiền 170 triệu đồng.
Nhưng không có khả năng chi trả nên đã đi qua tỉnh Long An thuê xe ô tô khách 16 chỗ trên.
Của một người dân ở huyện Bến Lức, tỉnh Long An để mang về Tây Ninh bán lấy tiền trả nợ.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát giao thông liên lạc với chủ xe để đến nhận diện và làm thủ tục trao trả lại xe.
Hiện đối tượng Trần Anh Hoàng đã bị bàn giao cho công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Tại hạt kiểm lâm Vũng Tàu, Phú Mỹ và Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với 4 cán bộ.
Trong đó có hai cán bộ là hạt kiểm lâm Vũng Tàu, Phú Mỹ về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đó là Lê Văn Sinh, sinh năm 1967, chú thị xã Phú Mỹ.
Nguyễn Kim Bình, sinh năm 1985, chú thị xã Phú Mỹ.
Và hai cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là Tạ Thanh Tùng, sinh năm 1989, chú thành phố Bà Rịa.
Trần Xuân Hưởng, sinh năm 1988, chú thành phố Bà Rịa.
Đều là những người được giao trực tiếp quản lý rừng trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Có liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ trên núi Thị Vải.
Thị xã Phú Mỹ. Khu đất rừng phòng hộ này có chức năng chống xói mòn.
Bảo vệ nguồn nước ngầm do Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu quản lý.
Tổng giá trị thiệt hại của vụ việc là hơn 170 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh chiều qua cho biết.
Đã hoàn tất điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố Nhâm Hoàng Khang, sinh năm 1987, trú quận Tân Bình.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an nhận được đơn tố cáo.
Nhâm Hoàng Khang đã đột nhập nắm các dữ liệu bằng chứng của một trang web.
Cờ bạc rồi quay sang đe dọa sẽ tố cáo các sai phạm đến cơ quan chức năng.
Khang buộc chủ nhân trang web sai phạm nói trên phải chuyển 500 triệu đồng.
Vào tài khoản cho mình. Sau nhiều lần bàn bạc, Khang đồng ý nhận 400 triệu đồng.
Và tiền đã được chuyển. Từ đơn tố cáo tội phạm tháng 7 năm 2021.
Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao Bộ Công an xác minh làm rõ nội dung trên, sau đó cơ quan điều tra.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Khang khi đang ở tại thành phố Cần Thơ.
Sau đó Bộ Công an đã chuyển hồ sơ vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hcm để điều tra. Nhâm Hoàng Khang sống và làm việc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, được biết đến là lập trình viên nổi tiếng.
Vào đầu năm 2021, Khang gây chú ý vì liên quan đến việc ồn ào trên mạng xã hội.
Với những tuyên bố lấy được các sao kê tài khoản ngân hàng của.
Các cá nhân, quỹ từ thiện liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Thưa quý vị, tại phiên họp chính phủ thường kỳ vào ngày 4 tháng 7 vừa qua.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất miễn toàn bộ học phí cho học sinh.
trung học cơ sở trên toàn quốc kể từ năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Mặc dù mới chỉ là đề xuất, thế nhưng thông tin trên đã nhận được.
Nhiều sự quan tâm của dư luận, bởi lẽ đây là vấn đề đã được nhiều nước.
Trên thế giới thực hiện, cho thấy chính sách ưu việt trong việc đảm bảo.
Chế độ an sinh cho người dân, đặc biệt.
Đó lại là lĩnh vực giáo dục.
Cửa hàng tạp hóa, văn phòng phẩm của gia đình chị Thu Hiền trên đường Đội Cấn.
Khi là cái bút, khi là quyền vở. Với những món hàng này.
Chị lãi khoảng vài nghìn đồng. Dịch bệnh, việc buôn bán cũng kém hơn.
Năm nay con gái chị lên lớp 7. Trước thông tin năm học tới đây.
Toàn bộ học sinh trung học cơ sở sẽ được miễn học phí, chị bớt được nỗi lo.
Nếu mà cái cháu học lớp 7 mà được miễn phí.
Hoàn toàn học phí thì gia đình.
Chúng tôi rất là mừng vì cái đó là rất là nhân văn.
Sau học sinh tiểu học nếu đề xuất miễn học phí.
Bậc trung học cơ sở được thông qua thì sẽ có thêm nhiều gia đình bớt đi gánh nặng.
Học phí, nhất là gia đình ở vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Những gia đình có thu nhập thấp, đặc biệt trong thời điểm kinh tế chưa thực sự.
Phục hồi sau đại dịch và tình hình giá cả leo thang như hiện nay.
Cấp trên mà giảm cho các cháu được bao nhiêu thì gia đình quý trọng bấy nhiêu.
Mà đỡ phần là.
Gánh nặng cho gia đình, cho ông bà tôi.
Tôi ủng hộ cái lộ trình và miễn giảm học phí.
Là không chỉ cho học sinh cấp 1, cấp 2 mà thậm chí cả cấp 3.
Từ đề xuất đến thực tiễn, chắc chắn sẽ còn nhiều điều phải cân nhắc.
Và tính toán kỹ, nhưng nhiều phụ huynh đã vui mừng và hy vọng từ hôm nay.
Thưa quý vị, tối qua 12 tháng 7.
Tại Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô.
Bộ Công an đã phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức chương trình nghệ thuật.
Giai điệu bình yên số đặc biệt với chủ đề.
Hoa cải trên lá chắn 2019.
Nhằm tuyên truyền về truyền thống 60 năm xây dựng, chiến đấu.
Và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tri ân các thế hệ cán bộ, chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Qua các thời kỳ, đồng thời góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Trong giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì bình yên cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.
Đến dự chương trình có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo.
Ban, bộ, ngành, cơ quan trung ương.
Đại diện lãnh đạo các cục thuộc Bộ Công an.
Các cán bộ chiến sĩ và đông đảo quần chúng nhân dân.
Chương trình Hoa cài trên lá chắn 2022.
Được ghi hình vào tối ngày 12 tháng 7.
Sau đó sẽ phát sóng trên đài truyền hình Việt Nam.
Trong chương trình có nhiều tác phẩm nổi tiếng.
Về lực lượng công an nhân dân, ngợi ca đất nước, quê hương.
Như Chúng tôi là chiến sĩ công an Việt Nam.
Một rừng cây, một đời người.
Đoàn kịch nói Nhà hát Công an Nhân dân.
Biểu diễn trích đoạn vở kịch Vẫn Sống.
Chương trình còn có sự tham gia giao lưu.
Của nhiều khách mời đặc biệt.
Gồm các cán bộ chiến sĩ công an nhiều thời kỳ.
Văn nghệ sĩ gắn bó lâu năm.
Và sáng tác nhiều tác phẩm nổi tiếng.
Về lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt năm nay thì vào cái 60 năm kỷ niệm.
Ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thì chương trình này được tổ chức.
Để ca ngợi về hình ảnh.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Xây dựng và trưởng thành suốt 60 năm qua.
Đồng hành với cái sự trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát đó.
Thì đó là thơ ca, văn học nghệ thuật.
Được khắc họa những hình ảnh.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân như thế nào.
Thì chúng tôi được nói ở trong chương trình này.
Và bản thân văn học nghệ thuật của nước nhà.
Của lực lượng công an nhân dân.
Bên ngoài và bên trong lực lượng.
là chúng tôi đã tìm ra
và chúng tôi đã tìm ra
Đều ca ngợi những cái tác phẩm.
Và ghi nhận, suy tôn những cái tác phẩm.
Đã ghi lại những khoảnh khắc.
Những hình ảnh, những năm tháng.
Những cái hy sinh vất vả của lực lượng cảnh sát.
Chúng tôi muốn nói rằng là.
Sự phát triển lớn mạnh.
Đó là cái xây dựng được.
Nhân văn, cái văn hóa.
Trong người công an, người lực lượng cảnh sát.
Thực hiện cái nhiệm vụ đảm bảo.
An ninh chính trị, trật tự an toàn.
Thì cũng cần phải.
Giáo dục cái ý thức thẩm mỹ.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Và nó cũng là.
Một cái sức mạnh nội sinh.
Để cho cán bộ chiến sĩ tiếp sức.
Cho một cái sức mạnh của mình.
Họ đồng hành.
Và họ cũng phấn khởi được ghi nhận.
Những thành tích của mình trong văn học nghệ thuật.
Rất vinh dự khi được xem chương trình.
Mình sẽ hướng tới là con người.
Thứ nhất là làm theo.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn luôn xứng đáng.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Mình.
Luôn luôn phấn đấu làm thành chiến sĩ.
Thi đua để sau này.
Phục vụ cho đất nước, phục vụ cho nhân dân.
Tham dự chương trình.
Mình cảm thấy là chương trình.
Chức rất là công phu, bài bản.
Và rất nhiều tiết mục hấp dẫn.
Qua chương trình mình cũng cảm thấy là.
Hiểu thêm về lịch sử của.

Chương trình giao lưu nghệ thuật Hoa cài trên lá chắn 2000.
hai nghìn hai mươi hai với những tác phẩm nghệ thuật
Đặc sắc được hy vọng.
Sẽ tạo thêm cầu nối.
Tô đậm hình ảnh lực lượng cảnh sát nhân.
Dân trong lòng nhân dân, vừa góp phần để người dân hiểu, dân tin và giúp đỡ lực lượng cảnh sát nhân dân hoàn thành nhiệm vụ.
Chiều ngày 12 tháng 7, Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban Đối ngoại Quốc hội đã chủ trì tọa đàm về chính sách pháp luật quốc tịch, khó khăn, vướng mắc và nguyện vọng của bà con kiều bào tại Cộng hòa Séc.
Buổi tọa đàm được tổ chức theo hình thức trực tiếp kết hợp với trực tuyến tại đầu cầu Hà Nội và các điểm cầu tại Cộng hòa Séc.
Buổi tọa đàm được tổ chức nhằm tiếp tục rà soát, lấy ý kiến sâu rộng trong cộng đồng người Việt Nam tại một số địa bàn với những đặc thù riêng như tại Séc về các chính sách pháp luật quốc tịch.
Từ đó đề xuất tháo gỡ các bất cập vướng mắc, giải quyết nhu cầu chính đáng của người Việt Nam ở nước ngoài liên quan đến quốc tịch phù hợp với quy định của hiến pháp, pháp luật Việt Nam.
Tinh thần này là một trong những trọng tâm được nêu tại kết luận số 12 KLTVK của Bộ Chính trị và chương trình hành động của Chính phủ về công tác người Việt Nam ở nước ngoài trong tình hình mới.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng ngày 12 tháng 7, Hội Đông y thành phố Hà Nội phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Chương Mỹ tổ chức khám tư vấn sức khỏe và tặng quà cho các thương bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng của hai xã Tiên Phương và Văn Võ ở huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Tại chương trình, Hội Đông y thành phố Hà Nội và các đơn vị đã trao 20 phần quà cho đại diện các hộ chính sách trên địa bàn xã.
Hơn 200 người thuộc diện chính sách là các thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng và thân nhân liệt sĩ trên địa bàn xã Tiên Phương, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Được các y bác sĩ nhiệt tình thăm khám, tư vấn sức khỏe và cấp phát thuốc miễn phí.
Đây là hoạt động thường niên của Hội Đông y Hà Nội nhằm phát huy truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đẩy mạnh hơn.
Nữa phong trào đền ơn đáp nghĩa, thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân chăm sóc các gia đình thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Đồng thời, thông qua hoạt động này nhằm tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng, nâng cao ý thức trách nhiệm của thế hệ trẻ đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Dương Văn Cao, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tập Cát 2, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.